Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản gửi Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Về việc đề nghị cấp sổ thông hành, hộ chiếu vaccine cho lái xe chở hàng xuất khẩu qua cửa khẩu biên giới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, việc tiêm vaccine cho đội lái xe là giải pháp hữu hiệu nhất trong phòng chống dịch.
Cùng nghiên cứu trước mắt cho phép đội lái xe chuyên trách vận chuyển hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới.
Được tiêm vaccine đủ theo quy định y tế, test nhanh để đảm bảo an toàn vận chuyển.
Bộ cũng đề xuất Ban chỉ đạo thống nhất hình thức cấp, sử dụng sổ thông hành cho lái xe đảm bảo tối ưu trong phương pháp.
Trong phương án vận chuyển hàng hóa giữa hai bên an toàn, thuận lợi, hóa thông quan, tiết giảm chi phí.
Thời gian cho doanh nghiệp, người dân hai nước. Việc này giao Ủy ban nhân dân các địa phương chỉ đạo giám sát thực hiện.